Sau khi Bộ Công an công bố dự luật trật tự, an toàn giao thông đường bộ.
Trong đó có một điểm đáng chú ý là hành vi cấm điều khiển phương tiện giao thông.
Mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
Tức chỉ được lái xe khi nồng độ cồn bằng không, đã nhận về nhiều ý kiến khác nhau.
Đến nay, vấn đề trên vẫn đã và đang tiếp tục nhận được rất nhiều sự quan tâm.
Trên thực tế, ngoài Việt Nam, nhiều quốc gia trên thế giới cũng đã đặt ra những quy định.
Về nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện giao thông.
Đặc biệt tại Mỹ, giới hạn nồng độ cồn hay BAC trong máu hợp pháp.
Để điều khiển xe được quy định là
Qua ghi nhận, con số này xuất phát từ năm một nghìn chín trăm bảy mươi.
Theo đó, trước năm này, tiêu chuẩn pháp lý để xác định tình trạng say xỉn.
Tại từng bang của Mỹ là khác nhau.
Theo thông tin từ Cục Quản lý An toàn Giao thông Đường cao tốc Quốc gia.
Năm 1998, ông Bill Clinton, vốn là Tổng thống Mỹ thời điểm đó.
Đã chủ động thiết lập các tiêu chuẩn toàn quốc để xác định khái niệm say rượu hợp pháp.
Khi ấy, Tổng thống Clinton đã kêu gọi thiết lập giới hạn quốc gia.
Về nồng độ cồn trong máu BAC ở mức.
Hoặc chặt hơn như một tiêu chuẩn liên bang để xác định nồng độ cồn hợp pháp.
Theo đó, bất kỳ người nào điều khiển phương tiện có BAC từ 0,08% trở lên.
Sẽ là điều khiển phương tiện trái phép, cho dù họ có biểu hiện các dấu hiệu say rượu hay không.
Sau sáng kiến này, một số đạo luật đã được thông qua.
Bao gồm một đạo luật cắt giảm nguồn tài trợ liên bang cho các tiểu bang không áp dụng biện pháp trên.
Một đạo luật khác quy định rằng các tiểu bang phải thông qua mức độ nồng độ cồn là.
Hoặc mất đi quỹ xây dựng đường cao tốc liên bang.
Như vậy, mức nồng độ cồn cho phép ở Mỹ và các nước châu Âu nhìn chung cao hơn ở châu Á.
Phần lớn ở mức 80 mg trên 100 ml máu.
Lý giải về điều này, theo trang Drug Abuse.
Sau quá trình nghiên cứu, các nhà khoa học đã xác định rằng khả năng phối hợp tay chân của con người.
Sẽ bị suy giảm rõ rệt ở nồng độ cồn 0,08% trở lên.
Qua ghi nhận, việc có nồng độ cồn trên 0,08% sẽ làm suy giảm khả năng tay chân nhận tín hiệu chính xác từ não.
Ảnh hưởng tới lúc con người đang cầm vô lăng, nhấn ga hay đạp phanh.
Mức nồng độ cồn trên 0,08% sẽ làm trì hoãn thời gian phản ứng của con người quá nhiều.
Và khiến chúng ta không thể lái xe an toàn.
Bên cạnh đó, theo trang BAC Track, quan niệm thông thường tại Mỹ cho rằng.
Nồng độ cồn trong máu sẽ duy trì trong giới hạn an toàn nếu một người chỉ uống một ly tiêu chuẩn mỗi giờ.
Theo định nghĩa của Viện Quốc gia về lạm dụng rượu và nghiện rượu của Mỹ.
Một ly tiêu chuẩn là 0,5 ounce, tức khoảng 14,5 ml cồn.
Mức cồn này tương đương với một ly bia là 354 ml, một ly rượu vang 148 ml và một ly rượu mạnh chưng cất 44 ml.
Đến nay, tất cả các bang tại Mỹ đã chính thức áp dụng mức BAC là 0,08% làm tiêu chuẩn để xác định nồng độ cồn hợp pháp.
Tuy nhiên, một số bang cũng có thể ban hành các đạo luật bổ sung khác.
Ở hầu hết các bang, mức BAC áp dụng cho người điều khiển xe thương mại được hạ xuống là.
Trong đó, có một số bang thực thi điều gọi là mức phạt tăng cường đối với tài xế có nồng độ cồn vượt ngưỡng nhất định.
Những hình phạt này bao gồm mức tiền phạt cao hơn, hủy bỏ hoặc thu hồi giấy phép lái xe lâu hơn và phạt tù nặng hơn.
Ví dụ ở bang Michigan, tài xế có nồng độ cồn quá ngưỡng là 0,1.
Có thể bị phạt tù lên đến 180 ngày so với 93 ngày đối với tài xế vi phạm dưới ngưỡng.
Hầu hết, các bang cũng có luật không khoan nhượng đối với những cá nhân dưới 21 tuổi.
Điều khiển phương tiện cơ giới dưới ảnh hưởng của rượu, trừ những trường hợp đặc biệt.
Ngoài ra, có nhiều yếu tố ảnh hưởng đến BAC.
Thế nên rất khó để ước tính cần bao nhiêu ly để một người bình thường đạt được.
0,08%. Những yếu tố này bao gồm tuổi tác, giới tính, khả năng hấp thụ, thể trạng, khả năng trao đổi chất.
Các thực phẩm đã dùng trước đó, trạng thái cảm xúc hoặc sức khỏe tổng thể.
Trong khi Mỹ và Canada nhất quán.
Với ngưỡng 0,08%, mức này giảm xuống còn 0,05% ở Peru, Bolivia và Argentina.
Còn ở các quốc gia như Paraguay, Uruguay và Brazil.
Duy trì chính sách không khoan nhượng, tức nồng độ cồn bằng không.
Đối với các hành vi lái xe sau khi sử dụng rượu bia.
Được biết, Brazil là một trong khoảng 16 quốc gia trên thế giới quy định tài xế tham gia giao thông.
Không được có nồng độ cồn trong máu, tức BAC trên không.
Trước đó, quốc gia Nam Mỹ này đã áp dụng nhiều giới hạn nồng độ cồn.
Khác nhau cho người tham gia giao thông.
Dù có nhiều ý kiến trong dư luận, Brazil vẫn quyết định áp dụng quy định nồng độ cồn.
Bằng không với lái xe từ năm 2008, được cho là đã giúp giảm số ca tử vong vì tai nạn giao thông.
Trước đó, Brazil từng đặt giới hạn BAC là 0,08%, tức trong một.
100 ml máu có 80 mg cồn. Vào năm 1989, sau đó lại giảm.
tuy nhiên brazil đã đặt giới hạn bac là tám tức trong một trăm linh ml máu có tám mươi mg cồn
Tuy nhiên, khi nhận thấy những quy định này không được thực hiện đồng bộ trên toàn quốc.
Và hiệu quả giảm tai nạn giao thông không được như kỳ vọng.
Giới lập pháp tại Brazil đã đồng tình rằng họ cần ra một đạo luật riêng để giải quyết vấn đề tài xế say xỉn.
Do vậy, luật không cồn ra đời vào ngày 19 tháng 6 năm 2008 với hiệu lực trên toàn liên bang.
Cấm tài xế điều khiển các phương tiện giao thông mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
Luật quy định mức phạt hành chính nặng tay đối với các trường hợp vi phạm, trong đó có phạt tiền.
Giam bằng lái xe 12 tháng và tạm giữ phương tiện.
Tài xế có BAC cao hơn 0,06% có thể bị xử lý hình sự và chịu án tù.
Đạo luật còn tạo ra cơ sở để chính phủ Brazil cấm mọi doanh nghiệp bán thức uống có cồn trên cao tốc liên bang.
Và thực hành một số biện pháp hạn chế người tham gia giao thông tiếp cận với rượu bia.
Chính sách này đã được chính phủ Brazil áp dụng xuyên suốt 16 năm qua với nhiều lần cải tiến.
Vượt qua những tranh cãi trong dư luận xã hội để góp phần thay đổi nhận thức giao thông của người dân.
Các nghiên cứu cho thấy sau hơn 15 năm thực thi.
Chính sách không dung thứ tài xế say xỉn của Brazil nhìn chung đã cải thiện mức độ an toàn giao thông tại nước này.
Theo nghiên cứu đăng tải năm 2023 trên PLOS ONE.
Nền tảng xuất bản trực tuyến thuộc Tổ chức Thư viện Công cộng mở về khoa học tại Mỹ.
Số trường hợp bị phát hiện lái xe sau khi uống rượu bia tại Brazil giảm mạnh ở nhiều địa phương.
Sau khi nước này thực thi NDL và chương trình hành động an toàn giao thông quốc gia.
Cụ thể, số vụ vi phạm nồng độ cồn tại thành phố.
Belo Horizonte ở đông nam Brazil và thành phố Curitiba ở miền nam.
Lần lượt giảm trung bình là 52,29% và 19,51% qua mỗi quý.
Xu hướng này cũng được các nhà nghiên cứu ghi nhận ở 13 thành phố khác trên khắp Brazil.
Trong giai đoạn từ 2013 đến năm 2023, sau khi NDL được áp dụng đến cấp địa phương.
Ở một diễn biến khác, các nước châu Á cũng quy định rất rõ về hành vi lái xe khi uống rượu bia.
Các nước đều chưa cụ thể khung hình phạt.
Tùy mức độ say xỉn của người điều khiển phương tiện giao thông.
Trong quá khứ, Nhật và Hàn Quốc từng quy định nồng độ cồn cho phép.
Đối với người điều khiển phương tiện giao thông là 50 mg trên 100 ml máu.
Tuy nhiên sau đó đã giảm xuống còn dưới 30 mg trên 100 ml máu.
Như vậy, phần lớn các quy định về giới hạn nồng độ cồn đối với người lái xe ở các nước.
Đều hướng tới mục đích giảm thiểu tai nạn giao thông.
Tuy nhiên, cũng có khu vực xem xét tác động kinh tế đêm đối với quy định này.
Trong đó, Scotland đã điều chỉnh giới hạn nồng độ cồn trong máu từ 80 mg trên 100 ml máu.
Xuống còn 50 mg trên 100 ml máu vào năm 2014.
Qua thống kê, Scotland có mức tiêu thụ rượu tương đối cao.
Với mỗi người lớn mua trung bình là 10,2 lít rượu nguyên chất mỗi năm.
Trong khi mức trung bình toàn cầu và châu Âu lần lượt là 6,4 và 9,8
Do đó, việc điều chỉnh giới hạn nồng độ cồn nói trên đã bị một số cá nhân.
Tổ chức khách sạn và nhà sản xuất rượu phản đối.
Theo một cuộc khảo sát của tạp chí Drug and Alcohol Review.
Với các cuộc phỏng vấn các nhà bán lẻ rượu, chủ khách sạn, nhà hàng, quán bar tại Scotland.
Về tác động của việc điều chỉnh giới hạn nồng độ cồn nói trên.
Đối với hoạt động kinh doanh của họ sau 3 năm luật có hiệu lực.
Tại đây, nhiều người tham gia phỏng vấn đều cho biết.
Họ không thấy tác động của sự điều chỉnh trên đối với doanh thu của họ.
Một số nói họ bị ảnh hưởng ngắn hạn kéo dài từ 6 đến 12 tháng.
Thế nhưng lợi nhuận quay trở lại sau đó.
Theo tạp chí này.
Các quán rượu nông thôn chịu tác động tiêu cực về kinh tế hơn so với các cửa hàng thực phẩm ở thành thị.
Vì khách hàng vẫn tiếp tục đi ăn ngoài và chuyển uống rượu sang uống nước ngọt.
Bên cạnh đó, tạp chí dẫn một nghiên cứu rằng.
Sự thay đổi về giới hạn nồng độ cồn ở Scotland.
Dẫn đến doanh số bán hàng thương mại bình quân đầu người giảm 0,7.
Tuy nhiên, tạp chí cũng cho rằng bất kỳ sự sụt giảm nhỏ nào về doanh thu từ việc bán rượu.
Đều có thể đã được thay thế, ít nhất một phần, bằng việc bán đồ uống hoặc thực phẩm không cồn.